Sau một ngày gây án, đối tượng Nguyễn Văn Quý trú tại huyện Đắk Glong, tỉnh Đắk Nông.
Đã bị công an phường Ea Tam, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk bắt giữ về hành vi trộm cắp tài sản.
Vụ việc xảy ra tại phòng trọ số 11 đường Nguyễn An Ninh, phường Ea Tam, thành phố Buôn Ma Thuột.
Quý khai nhận trước đó khi được bạn ở phòng trọ số 11 nhờ đi đánh giúp chìa khóa phòng.
Đối tượng đã làm thêm một chìa cho mình.
Sau đó nhân lúc chủ phòng trọ đi vắng đã mở cửa lấy đi 3 chiếc máy tính xách tay và một điện thoại di động.
Được biết Quý đang là sinh viên trường Đại học Tây Nguyên và ở cùng dãy nhà trọ trên.